Liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại phường Võ Thị Sáu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp hcm hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày 24 tháng 2.
Một nhóm người đi dự sinh nhật tại quận 1 về đến trước số nhà 28 Cách mạng tháng 8.
Phường Võ Thị Sáu. Khi hai người vừa bước xuống xe thì bị một nhóm đối tượng tấn công.
Khiến một thanh niên phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an quận 3 phối hợp với công an phường.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai các nạn nhân, tập trung truy xét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp hcm yêu cầu các đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Đến công an quận 3 trình diện để phục vụ công tác điều tra và nhận được khoan hồng theo pháp luật.